Tuần phim ASEAN 2020 tại Việt Nam do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Tuần phim được tổ chức từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 7 tại thủ đô Hà Nội.
Từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng và từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các phim trong khuôn khổ tuần phim ASEAN 2020 tại Việt Nam được tổ chức chiếu tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia Hà Nội.
Trung tâm Văn hóa Điện ảnh Đà Nẵng và cụm rạp Cinestar 135 Hai Bà Trưng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuần phim ASEAN 2020 giới thiệu các tác phẩm đặc sắc của các nền điện ảnh các quốc gia thành viên ASEAN.
Tuần phim ASEAN được tổ chức tại thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh nhằm tuyên truyền.
Giới thiệu các giá trị văn hóa nghệ thuật, con người Việt Nam hiếu khách, nhã nhặn, thuận hòa, tình nghĩa.
Và kết nối các nền văn hóa của các quốc gia ASEAN, góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN hòa bình.
Ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng. Đây cũng là sự kiện chào mừng năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.